Tại buổi lễ, lãnh đạo Tỉnh ủy Yên Bái mong muốn các đảng viên ưu tú lão thành 60 năm tuổi Đảng trở lên luôn là người chiến sĩ cộng sản mẫu mực, sống vui, sống khỏe, sống có ích, truyền cảm hứng, tiếp thêm sức mạnh cho các thế hệ cán bộ đảng viên trong toàn Đảng bộ, không ngừng rèn luyện đạo đức cách mạng, không ngừng học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, có bản lĩnh chính trị vững vàng, vượt qua mọi khó khăn thử thách, luôn đổi mới sáng tạo, đưa Yên Bái phát triển nhanh, toàn diện, bền vững.